Thời gian qua, các bộ trưởng tài chính APEC đã hợp tác tích cực, hướng tới các mục tiêu về đẩy mạnh liên kết kinh tế sâu rộng, thúc đẩy tăng trưởng sáng tạo và bao trùm, nâng cao năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
APEC 2017 là năm đầu tiên thực hiện chiến lược đổi mới tiến trình Bộ trưởng Tài chính APEC.
Thủ tướng mong muốn các bộ trưởng, các vị trưởng đoàn sẽ tiếp tục các nỗ lực hợp tác, phối hợp chính sách và đưa ra các giải pháp thiết thực nhằm thực hiện tốt các ưu tiên chính sách, giải quyết những khó khăn, thách thức, hướng tới mục tiêu ổn định hệ thống tài chính, phát triển bền vững và báo cáo lên hội nghị thượng đỉnh APEC 2017 vào tháng 11 tới.
Kết quả của Hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC sẽ được báo cáo lên Ủy ban Quốc gia APEC 2017 để chuẩn bị nội dung cho hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 tới đây. Sáng nay, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy

Tổ chức lễ công bố mở cầu cảng biển Vissai Nghệ An đón tàu 7 vạn tấn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự buổi lễ.
Cảng biển Vissai là cảng biển quốc tế thứ hai ở Nghệ An đi vào hoạt động sau cảng Cửa Lò.
Cảng biển Vissai bao gồm hai khu bến, khu bến quốc tế vừa hoàn thiện và khu bến nội địa đang xây dựng.
Trong ngày công bố mở cảng biển Vissai, lần đầu tiên tàu vận tải biển có tải trọng 7 vạn tấn mang tên KM Vancouver.
Quốc tịch Liberia đã cập cảng thành công để vận chuyển clinker.
Qua kiểm tra thực tế tại cảng, đánh giá của Cục Hàng hải Việt Nam cũng khẳng định.
Điều kiện từ cầu cảng, luồng tàu biển, hoa tiêu, tàu lai và thiết bị xếp dỡ ở cảng Vissai đã đảm bảo đủ điều kiện đưa vào hoạt động.
Việc hoàn thành đưa vào khai thác cảng biển nước sâu sẽ tạo thành một chuỗi kết cấu hạ tầng giao thông vận tải đồng bộ.
Đa dạng, năng động, tạo động lực mạnh mẽ thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh cho tỉnh và khu vực Bắc Trung Bộ.
Nhiều năm qua, cây quế, bồ đề, mỡ đã trở thành những cây trồng chủ lực.
Mang lại nhiều giá trị kinh tế cho đồng bào dân tộc thiểu số.

Nhờ nguồn thu này mà đời sống vật chất, tinh thần của người dân ngày càng nâng lên.
Tuy nhiên, việc sâu bệnh hoành hành đang có xu hướng lan rộng đã làm ảnh hưởng đến năng suất, gây thiệt hại lớn cho bà con.
Gia đình chị Lò Thị Phấn ở thôn Hồng Thập, xã Minh An trồng hơn 6 hectare rừng bồ đề.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, diện tích rừng của gia đình chị đã bị sâu ăn hết lá và ngọn.
Để khắc phục, gia đình đã mua thuốc về phun nhiều lần nhưng bồ đề vẫn chết.
Thậm chí sâu bệnh còn có xu hướng lan rộng thêm sang diện tích rừng trồng của các hộ lân cận.
Chị đành phải chặt bỏ một nửa diện tích.
Sâu ăn nó ăn rất nhanh, ban đầu chỉ ăn một hai cây đầu thôi.
Chúng tôi cũng đã thực hiện phun thuốc bằng các biện pháp phun sông khói cũng như là như mọi nhà đã phun.
Xong rồi được một thời gian sau thì cái cây sâu.
là con sâu già bắt đầu là phát triển thành cái sâu nhỏ

rất nhiều người đã phun sâu nhưng mà cũng không chết để được
Rất nhiều hộ dân xã Minh An đang rất hoang mang vì diện tích bồ đề bị sâu bệnh lây lan rất nhanh.
Diện tích rừng bị bệnh xuất hiện chủ yếu tại những cánh rừng đã trồng từ 3 năm trở lên.
Có đường kính từ 5 đến 6 cm và đã bị sâu ăn lại nhiều lần.
Nhiều diện tích đã chết và mất trắng.
Để khắc phục, nhiều hộ đã bỏ ra cả triệu đồng để mua thuốc phun.
Nhưng dịch bệnh vẫn lan nhanh, chưa tìm được cách chữa hữu hiệu nhất để hạn chế dịch bệnh.
Đến bây giờ thì cái thuốc và để cái thuốc đặc trị riêng cho cái loại sâu này thì nó chưa có.
Thế chứ cũng chỉ khuyến cáo người dân là mua thuốc bảo vệ thực vật.
Và mà những cái diện tích nào có thể là phun được thì là tổ chức là phun.
Anh em là kiểm lâm địa bàn thì cũng là xuống là tham mưu cho Đảng ủy chính quyền địa phương.
Cùng với lại thôn bản và bà con thì là chủ yếu là cái biện pháp là về cái đơn giản như là tuyên truyền.
Người dân là phát quang quanh gốc và tập trung và phun thuốc.
Với hiệu quả rừng trồng mang lại thì việc phòng ngừa dịch bệnh sâu xanh cần có biện pháp cấp bách.
Do đó, đòi hỏi đội ngũ cán bộ khuyến nông cùng kiểm lâm viên địa bàn đang phối hợp với các chủ rừng.
Tiến hành phòng trừ sâu hại.
Có như vậy về lâu dài, người trồng rừng không bị thiệt hại.
Thưa quý vị, xung quanh việc người dân phản đối về trạm thu phí số 1 quốc lộ 5.
Ubnd tỉnh Hưng Yên đã có văn bản.
Đề xuất Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành liên quan giảm phí cho người dân trong khu vực.
Đồng thời đề xuất di rời trạm thu phí này.
Tuy nhiên đến thời điểm này, điều người dân băn khoăn là vì sao họ không đi cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Mà lại phải trả tiền để đầu tư cao tốc.
Bên cạnh đó, việc thu phí ở quốc lộ 5 cũng đang gây ra những hệ lụy khác.
Sau khi tăng phí một cách chóng mặt từ 10 đồng lên 30 đồng.
Và sau đó là 45 đồng vào đầu năm hai nghìn hai mươi.
Quốc lộ 5 đã bắt đầu bộc lộ những hệ lụy.
Hàng loạt xe tải, xe container đã chọn cách chạy vào đường tỉnh lộ thay vì đi quốc lộ 5.
Việc này khiến Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hải Dương đã phải kêu cứu với các cơ quan chức năng.
Vì các tỉnh lộ xuống cấp nhanh, gia tăng tai nạn giao thông. Các cái đường bé, các cái đường mà thiết kế với tải trọng thấp hơn thì lại như là bị các cái xe lẽ ra phải đi ở trên các cái tuyến cao tốc ấy, chạy vào đây thì lại phá nhanh hỏng hơn. Thì làm được đường trung ương thì đường trung ương không phát.
Phân tích của các chuyên gia cho thấy, quốc lộ 5 trước đây vay tiền của Ngân hàng Thế giới để làm.
Thì hoàn toàn không thu phí vì người dân đã đóng phí xăng dầu, phí đường bộ.
Quyết định cho thu phí quốc lộ 5 để góp vốn cho cao tốc Hà Nội Hải Phòng chính là đang bắt bí người dân.
Đường 5 là một trong cái điển hình.
Đường năm cũ thì có thể nói là đầu tư vào ngân sách và thứ hai là hoàn vốn lâu rồi.
Về lý là phải dừng thu phí.
Thế còn nếu như mà thu để duy tu bảo dưỡng thì cũng chỉ một cái mức độ.

Trau dồi khả năng tư duy mức cao, kỹ năng giải quyết vấn đề, tư duy sáng tạo và phát triển được kỹ năng tích hợp khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học. Trí tuệ nhân tạo sẽ hướng tới cái việc mà cho mọi người được nhận thức về cái tiếp cận với công nghệ. Càng ngày thì cái
Công nghệ nó sẽ hỗ trợ cho cuộc sống rất nhiều và thay thế cho con người rất là nhiều.
Để làm được cái việc đó thì từ các cái cấp giáo dục học sinh từ tiểu học cho đến trung học cơ sở, không phải là chỉ đến đại học.
Cần phải biết được cái kỹ năng và cái nhận thức được cái chuyện là mình sẽ phải tiếp cận với cả công nghệ như thế nào, làm việc với robot ra sao.
Kết thúc Ngày hội lập trình quốc tế 2017 tại Việt Nam.
Ban tổ chức đã tìm ra các sản phẩm tham dự thi quốc tế.
Theo kế hoạch, lễ trao thưởng cuộc thi WeCode năm nay dự kiến sẽ được tổ chức tại Malaysia vào ngày 2 tháng 12 năm 2015.
Hội chợ triển lãm nông nghiệp thương mại vùng Trung du miền núi phía Bắc đã chính thức được khai mạc tại tỉnh Bắc Giang vào tối ngày 20 tháng 10.
Đây là hội trợ nhằm giới thiệu tiềm năng phát triển nông nghiệp của các địa phương.
Tham gia hội chợ lần này có gần 300 gian hàng.
Trong đó có 100 gian hàng thuộc lĩnh vực nông nghiệp trưng bày giới thiệu các mặt hàng vật tư phân bón, máy móc thiết bị, nông sản thực phẩm, thực phẩm chế biến của các doanh nghiệp và tổ chức khuyến nông các tỉnh vùng trung du miền núi phía Bắc.
Đây chính là cơ hội để các tỉnh, thành phố giới thiệu thành tựu và tiềm năng phát triển nông nghiệp của địa phương, doanh nghiệp có cơ hội giao thương, học hỏi kinh nghiệm, quảng bá thương hiệu, tìm kiếm thị trường, xây dựng vùng nguyên liệu, mở rộng thị phần tiêu thụ.
Là dịp để các doanh nghiệp hợp tác liên kết xúc tiến thương mại, đổi mới công nghệ, phát triển một nền nông nghiệp bền vững. Hội chợ sẽ diễn ra 6 ngày, bắt đầu từ ngày 20 cho đến 26 tháng 10.
Ngày 20 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ khai mạc hội nghị thường niên Hiệp hội Khu công viên Khoa học châu Á lần thứ 21 với chủ đề Công viên khoa học thúc đẩy nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng lực cạnh tranh của nền kinh tế quốc gia.
Tham dự lễ khai mạc có 400 đại biểu đến từ.
hội trợ sẽ diễn ra lễ khai mạc hội nghị thường niên hiệp hội khu công viên khoa học châu á lần thứ hai mươi một với chủ đề công viên khoa học thúc đẩy nâng cao chất lượng cạnh tranh của nền kinh tế quốc gia

Tầm nhìn đến năm 2025, Thủ tướng Chính phủ đã xác định Thành phố Hồ Chí Minh từng bước trở thành trung tâm kinh tế lớn, tài chính, thương mại, khoa học công nghệ của đất nước và khu vực Đông Nam Á.
Đồng thời định hướng khoa học và công nghệ phải thực sự trở thành động lực trực tiếp, đóng góp quan trọng vào chất lượng tăng trưởng và phát triển bền vững, đạt trình độ trung bình tiên tiến, rút ngắn khoảng cách với các thành phố lớn trong khu vực.
Đến năm 2020, về lĩnh vực công nghệ cao dự kiến đóng góp 10% GDP cho thành phố.
Hội nghị không chỉ mở ra cơ hội hợp tác giữa các hiệp hội, các công viên khoa học, các cơ sở nghiên cứu trong và ngoài nước với nhau, mà còn góp phần làm phong phú thêm kinh nghiệm quản lý khoa học công nghệ của thành phố Hồ Chí Minh, góp phần thắt chặt mối quan hệ giữa các nhà khoa học của thành phố và các nhà khoa học châu Á.
Cũng trong khuôn khổ của hội nghị thường niên Hiệp hội Khu công viên Khoa học châu Á lần thứ 21 đã diễn ra lễ ký kết hợp tác giữa Khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Daegu Hàn Quốc và công ty CITEC Hàn Quốc xây dựng trung tâm hợp tác công nghiệp cùng hợp tác chuyển giao công nghệ, xúc tiến thương nghiệp hóa và liên kết công nghiệp.
Theo biên bản ký kết, mỗi bên phát triển tiến hành thực hiện chương trình nhằm hỗ trợ các công ty trực thuộc Đại học Daegu gia nhập thị trường Việt Nam.
Bồi dưỡng doanh nghiệp khởi nghiệp toàn cầu thành công dựa trên quan hệ hợp tác kinh doanh toàn cầu.
Cũng trong sự kiện này diễn ra lễ ký kết hợp tác giữa nhóm dự án LINC của trường Đại học Daegu, Trung tâm Đào tạo Khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh, Khoa Cơ khí Trường Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh và Khoa Cơ khí Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Với ký kết này, mỗi bên cùng tham gia thành lập hệ thống hợp tác chung trong việc bồi dưỡng các tài năng sáng tạo, hỗ trợ trao đổi nguồn nhân lực và liên kết nghiên cứu.
Chương trình hợp tác giữa công nghiệp, Đại học ươm tạo doanh nghiệp, xúc tiến tài trợ các chương trình khác theo thỏa thuận chung.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, tối ngày 20 tháng 10 tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Thái Nguyên.
Đã diễn ra đêm chung kết cuộc thi Người đẹp xứ Trà lần thứ tư năm 2015.
Năm nay, cuộc thi Người đẹp xứ Trà lần thứ tư có chủ đề Hương trà sắc Việt đã thu hút gần 90 thí sinh đến từ các địa phương, các vùng trồng chè trong cả nước.
Sinh viên các trường đại học cao đẳng đang sinh sống học tập trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đủ điều kiện dự thi.
Kết thúc đêm chung kết, giải nhất cuộc thi Người đẹp xứ Trà lần thứ tư năm 2017 cùng giải thưởng trị giá 150 triệu đồng.
Và vương miện đã thuộc về thí sinh Nguyễn Dương Tiểu Vi đến từ thị xã Phổ Yên, Thái Nguyên, sinh viên trường Cao đẳng Du lịch Hà Nội.
Ngoài giải nhì trị giá 100 triệu đồng và giải ba trị giá phần thưởng 70 triệu đồng.
Ban tổ chức cuộc thi cũng trao 6 giải thành phần, mỗi giải trị giá 20 triệu đồng cho các thí sinh đạt các giải thưởng phụ khác.
Sáng nay tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam đã tái hiện lễ Sen Donta của đồng bào dân tộc Khmer tỉnh Sóc Trăng nhằm giới thiệu.
Quảng bá nét truyền thống văn hóa đặc sắc của dân tộc Khmer tới du khách.
Theo phong tục, hàng năm bà con đồng bào Khmer lại nô nức tổ chức lễ Sendonta hay gọi là lễ cúng ông bà.
Nhằm tưởng nhớ đến công ơn và cầu phước cho linh hồn của các bậc sinh thành, người thân quá cố và tri ân tổ tiên đã khai phá đất đai, cầu mong bình an thịnh vượng.
Lễ Sendonta là một trong những lễ hội truyền thống lớn nhất trong năm của người Khmer Nam Bộ, còn được gọi là lễ cúng ông bà.
Lễ có ý nghĩa giống với lễ Vu Lan của người Việt nên còn được gọi là lễ xá tội vong nhân. Theo phong tục người dân tộc Khmer.
lễ vũ lan của người việt nên còn được gọi là lễ xá tội vong nhân
Cuối cùng là phần hội được thể hiện bởi các nghệ nhân Khmer với những bài hát đặc sắc cùng với giàn nhạc ngũ âm độc đáo.
Bằng việc thông qua nghi lễ Sendonta đã khẳng định tính nhân bản, thuần hậu trong khát vọng, tâm linh của đồng bào Khmer.
Lễ hội là một nét văn hóa độc đáo mà người Khmer Nam Bộ góp chung vào sự đa dạng, đặc sắc của nền văn hóa Việt.
Trong.
Phần tin quốc tế.
EU chỉ trích các ý đồ ly khai tại Tây Ban Nha.
FBI xác nhận thủ lĩnh Abu Sayyaf tại Philippines đã bị tiêu diệt.
Nhận định về tình hình Catalonia ở Tây Ban Nha, Chủ tịch Nghị viện Liên minh châu Âu Antonio Tajani cho rằng.
Có những kẻ đang gieo rắc sự bất hòa bằng việc chống đối luật pháp của Tây Ban Nha với những phát biểu đe dọa về độc lập và tự chủ.
Theo Chủ tịch Nghị viện Liên minh châu Âu ông Tajani tại châu Âu, việc bất tuân các điều lệ đã được ghi thành luật, đặc biệt là liên quan tới vấn đề chủ quyền, độc lập là không thể chấp nhận.
Ông khẳng định mặc dù EU không có một lực lượng thực thi pháp luật để thúc đẩy các quyết định của tòa án, nhưng điều này là không cần thiết bởi khi tòa án công lý đưa ra phán quyết, nó sẽ có hiệu lực ngay tức thì.
Trước đó, Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy cho biết sẽ công bố các biện pháp nhằm áp đặt quyền điều hành trực tiếp đối với vùng Catalonia sau cuộc trưng cầu về nền độc lập.
Những biện pháp này dựa trên một điều khoản chưa từng được sử dụng trong hiến pháp Tây Ban Nha năm 1978 sẽ nhận được sự ủng hộ từ Đảng Xã hội đối lập và Đảng Công dân.
Mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Pháp Florence Parly tại Nhà Trắng.
Hai bên đã khẳng định sự hợp tác hiệu quả giữa quân đội hai nước trong các chiến dịch chống khủng bố tại nhiều khu vực trên thế giới, trong đó có khu vực Tây Phi và Syri.
Phát biểu tại cuộc gặp, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis khẳng định sự hợp tác hiệu quả giữa quân đội hai nước trong thời gian qua.
Đồng thời ca ngợi sự hỗ trợ nhanh chóng của Pháp trong chiến dịch chống khủng bố tại khu vực Tây Nam Niger, gần biên giới với Mali.
Trước đó, hôm 5 tháng 10 vừa qua, ba binh sĩ Mỹ đã thiệt mạng trong một vụ phục kích được cho là do.
Các chiến binh Hồi giáo gây ra. Chỉ 30 phút sau đó, Pháp đã huy động máy bay chiến đấu và trực thăng tới khu vực hỗ trợ một chiến dịch phản công.
Về phần mình, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Florence Parly cho rằng Mỹ cần tăng cường sự hỗ trợ cho các chiến dịch chống phiến quân Hồi giáo ở Tây Phi.
Nếu không, chiến dịch này sẽ thất bại và Pháp sẽ phải chịu gánh nặng này một mình.
Ngoài ra, bà cũng khẳng định việc giành lại thành phố Raqqa của Syria từ tay IS là một chiến thắng mang tính biểu tượng đặc biệt đối với Pháp.
Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Cùng Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo của bà đã thảo luận về việc thành lập một chính phủ liên minh mới với hai đảng nhỏ là Đảng Dân Chủ Tự do và Đảng Xanh Cánh Tả.
Các cuộc thảo luận này được kỳ vọng sẽ giúp các bên vượt qua các khác biệt và nhanh chóng thành lập một chính phủ mới, ổn định để điều hành nền kinh tế số 1 châu Âu.
Phát biểu sau cuộc gặp kéo dài nhiều giờ, các bên đều nhận định cuộc gặp đã diễn ra trong không khí tích cực.
Song vẫn còn chặng đường dài để tiến tới thành lập được.
Một liên minh được ví như Liên minh Jamaica dựa vào màu cờ kết hợp của ba đảng là đen, vàng và xanh.
Đối với đảng CDU, điều quan trọng là đạt tiến triển trong vòng thảo luận tới về vấn đề gia đình, các vùng nông thôn, cũng như các câu hỏi về hội nhập và đoàn kết xã hội.
Mục tiêu lớn là xem xét liệu các bên có những nền tảng chung để đưa đất nước phát triển hơn trong 4 năm tới không.
Cuộc thảo luận vào ngày 24 tháng 10 tới sẽ thảo luận các chi tiết.
Cụ thể với một nhóm nhỏ hơn, chuyên môn hơn và linh hoạt hơn.
Tôi vui mừng thông báo tất cả các đảng đều tôn trọng Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Dĩ nhiên quan điểm của các bên là khác biệt, song đây là sự khởi đầu tốt và chúng tôi sẽ đi sâu hơn vào vấn đề này.
Trước đó, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã bày tỏ sự lạc quan về kết quả đàm phán.
Vốn được không chỉ người dân Đức mà cả châu Âu mong đợi bởi tầm ảnh hưởng của Đức trong Liên minh châu Âu.
Giới chuyên gia dự đoán.
Đây sẽ là một tiến trình đàm phán gai góc và có thể kéo dài do ba bên có quan điểm khá khác biệt trên nhiều vấn đề.
Từ thuế, năng lượng cho tới các vấn đề liên quan tới châu Âu.
Các lực lượng an ninh Philippines đã tiêu diệt thủ lĩnh nhóm vũ trang Hồi giáo Abu Sayyaf ở Philippines.
Tại thành phố Marawi, miền nam nước này. Thông tin này đã được Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI xác nhận.
Trong một tuyên bố ngày hôm nay, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines.
Delfin Lorenzana dẫn thông báo của Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI xác nhận thông tin.
Trùm khủng bố Hapilon đã bị tiêu diệt. Ông cho biết Philippines đã nhận được một báo cáo chính thức.
Trong đó FBI xác nhận rằng mẫu ADN từ một thi thể được phát hiện tại Marawi đúng là Hapilon.
Bộ trưởng Lorenzana cho biết, quá trình nhận dạng này cũng được tiến hành với thi thể của nhiều phần tử.
khủng bố khác hapilon là thủ lĩnh nhóm abu sayyaf một tổ chức thanh chiến tại philippines do mạng lưới khủng bố quốc tế al qaeda tài trợ và đã thề trung thành với hapilon
Một tổ chức thánh chiến tại Philippines do mạng lưới khủng bố quốc tế Al-Qaeda tài trợ và đã thề trung thành với IS.
Nhóm này đứng sau nhiều vụ bắt cóc và đánh bom ở Philippines.
Một vụ lở đất tại một công trường xây dựng trên sườn đồi cao khoảng 10 mét ở bang Penang.
Malaysia đã khiến 3 công nhân thiệt mạng và 11 người khác còn đang mất tích.
Nhà chức trách địa phương nhận được điện thoại báo tin về thảm họa lúc 8 giờ 7 phút sáng ngày hôm nay giờ địa phương.
Và đã triển khai có mặt tại hiện trường lúc 9 giờ 10 phút.
Ba thi thể của hai công nhân người Indonesia và một người Myanmar được đưa ra khỏi đống đổ nát.
Hai người sống sót bị thương nhẹ và được đưa tới bệnh viện địa phương.
Hoạt động tìm kiếm cứu hộ được mở rộng với sự tham gia của lực lượng cảnh sát và phòng vệ dân sự.
Tất cả các công nhân đang bị mắc kẹt đến từ Indonesia và Bangladesh.
Vụ sạt lở xảy ra tại khu vực công trường xây dựng hai tòa chung cư 49 tầng, nguyên nhân hiện chưa được xác định. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.